Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của ngày hôm nay 13 tháng 5 của chúng tôi. Thưa quý vị, nắng nóng năm nay đến sớm và gay gắt hơn so với trung bình nhiều năm. Tại Đông Nam Bộ, một tháng qua liên tục xảy ra nhiều ngày nắng nóng diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo, nắng nóng ở Nam Bộ có khả năng kéo dài đến khoảng ngày
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng ở cấp độ 1.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Nắng nóng kéo dài, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Xảy ra ở nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày nắng kéo dài, xâm nhập mặn hiện đang ở mức cao hơn trung bình nhiều năm vào năm 2023.
Các kênh rạch ở một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang khô hạn.
Tình trạng sụt lún tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất và đời sống của người dân.
Nhiều hộ dân đã gặp khó khăn về nước sinh hoạt.
Nhất là tại khu vực ven biển các tỉnh Bến Tre, Tiền Giang, Sóc Trăng.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trong ngày hôm nay 13 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.

Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Phía Nam có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Và tiếp theo chương trình ngày hôm nay sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.